Thưa quý vị và các bạn, dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận có thể thông tuyến vào cuối năm 2020 nếu huy động đủ vốn.
Đó là thông tin của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể trả lời vào sáng ngày hôm nay tại phiên chất vấn trong phiên họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tại phiên chất vấn, đại biểu Nguyễn Thanh Xuân, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Cần Thơ đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể xung quanh dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận vốn đã chậm tiến độ gần 10 năm nay, đặc biệt là về các giải pháp bảo đảm nguồn vốn cho dự án này.
Trả lời vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể cho biết, vừa qua, Chính phủ đã bổ sung nguồn vốn hơn 2.000 tỷ đồng cho nhà đầu tư.
Nhà đầu tư cũng đã bỏ vào hơn 3.000 tỷ đồng, hiện cần khoảng hơn 6.000 tỷ đồng từ các tổ chức tín dụng.
Mới đây, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam cũng đã làm việc với các tổ chức tín dụng để có thể sớm bố trí được vốn cho dự án.
Nếu huy động đủ vốn thì đến cuối năm 2020, tuyến Trung Lương Mỹ Thuận sẽ được thông tuyến và hoàn thành toàn bộ vào năm 2025.
Còn theo kế hoạch, quý 1 năm 2020 sẽ khởi công cầu Mỹ Thuận 2.
Đối với đoạn cuối trong dự án cao tốc này, từ Mỹ Thuận tới Cần Thơ, hiện vẫn cần bổ sung nguồn vốn 932 tỷ đồng thì phương án tài chính mới khả thi.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa khởi tố bắt tạm giam 6 bị can để điều tra về hành vi hủy hoại rừng.
Và đây là những đối tượng được xác định có liên quan đến vụ đầu độc hàng trăm cây thông tại tiểu khu 460 xã Lộc Ngãi.
Các bị can bị bắt tạm giam gồm Phạm Tấn Hùng, 42 tuổi, trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, là cán bộ một ngân hàng trên địa bàn huyện Bảo Lâm và 5 bị can khác cùng trú tại huyện Bảo Lâm.
Theo thông tin ban đầu, Phạm Tấn Hùng được xác định là người đã thuê các đối tượng còn lại hủy hoại diện tích rừng thông với mục đích để chiếm đất.
Trước đó như truyền hình Thông tấn đã đưa tin, tại hai khoảnh rừng thuộc lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Dambri quản lý.
Có khoảng 600 cây thông 33 năm tuổi đã bị kẻ xấu đầu độc chết khô.
Tổng diện tích rừng thông bị đầu độc khoảng 6.450 m hai.
Diện tích rừng thông bị đầu độc nằm sát với vườn cà phê, vườn dâu tằm của người dân.
Sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khởi tố vụ án để điều tra.
Và đào các lằn danh rộng 1 m, sâu 1 m, dài khoảng 4 km để tách biệt rừng thông với diện tích đất của người dân.
Còn tại Bắc Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Nông Thị Thúy Xuyên.
Sinh năm 1982, trú tại tổ 4, phường Mỹ Độ, thành phố Bắc Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào tháng 5 năm 2018, Xuyên và bà Nguyễn Thị Minh Tâm thỏa thuận cùng làm ăn với nhau.
Dưới hình thức góp vốn làm dịch vụ đăng ký xe ô tô.
Theo đó, bà Tâm đầu tư vốn cho Xuyên để Xuyên thông qua các mối quan hệ của mình.
Đứng ra làm thủ tục nộp thuế trước bạ, đăng ký xe ô tô cho các tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Sau đó lợi nhuận từ việc làm dịch vụ sẽ được chia đều cho cả hai với hình thức cắt lãi theo ngày.
Đến tháng 9 năm 2018, bà Tâm cần tiền nên muốn rút vốn nhưng Xuyên không đồng ý.
Cho đến nay, cơ quan điều tra xác định Nông Thị Thúy Xuyên đã lừa đảo chiếm đoạt của bà Tâm số tiền 173 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bắt giữ rất nhiều đối tượng, trao trả cho phía Trung Quốc. Theo các chuyên gia về phòng chống tội phạm, trong thời gian tới, tình hình tội phạm liên quan đến người nước ngoài ở Việt Nam sẽ tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp và xu hướng gia tăng.
Do vậy, rất cần các cơ quan chức năng có sự phối hợp chặt chẽ và có các biện pháp mạnh, hữu hiệu nhằm kịp thời ngăn chặn tình trạng này, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại các địa bàn, nhất là những thành phố lớn.

Thời điểm phiên trước. Thưa quý vị và các bạn, qua 10 năm triển khai và thực hiện, cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam từ phong trào đã góp phần tạo chuyển biến về nhận thức trong toàn xã hội.
Từ đó trở thành động lực thúc đẩy sản xuất kinh doanh và tiêu dùng hàng Việt Nam một cách mạnh mẽ.
Là một người thợ thủ công, với chị Lan, khi sử dụng những vật dụng để làm nên một bức tranh, chị đã ủng hộ hàng trong nước.
Chúng tôi đây là đa số dùng hàng Việt Nam.
chúng tôi đây là đa số dùng hàng việt nam
Mà kể cả hàng quần áo may mặc cho đến các đồ gia dụng thì chúng tôi thường bảo nhau dùng hàng Việt Nam.
Đồng tình với chị Lan, rất nhiều người dân cũng đã và đang sử dụng hàng Việt trong cuộc sống của mình.
Các cái hàng Việt Nam thì trên thị trường thì bây giờ là nó mẫu mã nó đa dạng mà chất lượng nó cũng đảm bảo tốt.
Giá cả thì phải chăng.
Tôi thì cũng thường xuyên sử dụng hàng Việt Nam.
Nhìn lại 10 năm cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam, có thể thấy các doanh nghiệp, người sản xuất đã đề cao trách nhiệm với người tiêu dùng, chú trọng ứng dụng khoa học, công nghệ.
Bên cạnh đó là sự đổi mới quản lý, nâng cao năng lực sản xuất, kinh doanh, từng bước chiếm lĩnh thị trường nội địa, đáp ứng tốt hơn nhu cầu người tiêu dùng.
Tuy nhiên, để người dân sử dụng hàng Việt ngày một rộng rãi hơn, chúng ta còn phải cố gắng rất nhiều.
đã có sự phối hợp
Sự phối hợp giữa các doanh nghiệp và các cơ quan quản lý nhà nước và đặc biệt đó là tất cả các cái người tiêu dùng Việt Nam thông qua cái đầu mối đó là Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ở các cấp.
Một cái điểm tích cực nữa mà theo tôi cũng được đánh giá tốt đó là cái sự cố gắng nỗ lực của các doanh nghiệp Việt Nam.
Và đã xác định được cái việc cần phải cố gắng hơn trong cái việc mà tăng cường cái chất lượng sản phẩm.
Các doanh nghiệp Việt Nam cũng như là nâng cao cái năng lực cạnh tranh của chính cái sản phẩm của mình ở tại cái thị trường Việt Nam để đáp ứng cái nhu cầu thị hiếu của người tiêu dùng Việt Nam.
Cái sản phẩm mà của doanh nghiệp Việt Nam sản xuất thì hiện nay cũng dần dần đáp ứng yêu cầu.
Và cái hàng đó thì hiện nay là chất lượng, về giá cả, mẫu mã thì cũng đã cạnh tranh được.
Và xu hướng bây giờ thì tôi thấy là cái tỷ lệ mà người Việt Nam dùng sản phẩm người Việt Nam nhiều hơn.
Là các cái sản phẩm nhập ngoại.
Hiện nay, sản phẩm trong nước vẫn chiếm ưu thế trên thị trường với tỷ lệ người tiêu dùng yêu thích và thường mua dùng tương ứng 89% và 93.
Tuy nhiên, việc vẫn có người tiêu dùng yêu thích sản phẩm ngoại nhập, điều này đang đặt ra thách thức, đòi hỏi hàng Việt phải cải thiện năng lực cạnh tranh và hội nhập tốt hơn.
Trong nhiều năm trở lại đây, thủ đô Hà Nội được đánh giá là điểm du lịch hấp dẫn nhiều du khách đến tham quan và trải nghiệm.
Trong đó, xe điện du lịch cũng là một trong những phương tiện đã góp phần vào sự thành công chung của ngành du lịch dịch vụ tại thủ đô Hà Nội.
Và những ghi nhận dưới đây cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai.
Tại khu vực Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, rất đông khách du lịch đứng xếp hàng để mua vé xe điện.
Được biết xe điện này sẽ đưa du khách đi tham quan những địa danh nổi tiếng của thủ đô Hà Nội.
Và đây cũng là một trong những phương tiện được khá nhiều khách du lịch lựa chọn.
Bởi nó không những tiện dụng, mang lại cảm giác gần gũi thân thiện cho khách du lịch, mà giá cả cũng vô cùng hợp lý.

lần đầu tiên đến hà nội tôi rất thích thú

Chúng tôi đi khá nhiều nơi, khám phá nhiều địa danh của Hà Nội và đặc biệt là giúp tôi hiểu hơn về đất nước và con người nơi đây. Mọi thứ đều rất là thân thiện.
Tour du lịch bằng xe điện có lộ trình hoạt động dài khoảng 7 km.
Đi qua 28 tuyến phố thương mại, 13 phố nghề, 8 di tích lịch sử, thắng cảnh.
Và nhiều đình chùa nổi tiếng quanh khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Với mức giá 240 đồng cho 7 khách.
Và thời gian tham quan là 35 phút, đủ để khách du lịch có thể khám phá nhanh với các địa danh của Hà Nội.
Khách du lịch thì nhiều đoàn sang đây không lâu.
Thời gian người ta đi tham quan phố thì có giới hạn thôi.
Người ta còn đi du lịch sang tỉnh khác nữa.
Đâm ra là cái mô hình xe điện này là.
Rất hợp lý để đi trong tham quan nhanh ở trong phố cổ khoảng 30.
Phút, 35 phút là mình đi bao quát được các điểm chính ở trong phố cổ.
Với cả xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Tuy nhiên, để Hà Nội luôn là điểm đến an toàn, hấp dẫn.
Bên cạnh sự bùng nổ của các dịch vụ du lịch.
Thì mỗi người dân thủ đô phải là một sứ giả du lịch.
Bởi họ chính là những cây cầu kết nối văn hóa hiệu quả với khách du lịch quốc tế.
Để Hà Nội luôn là điểm đến văn minh và thân thiện.